Thực ra thì kiểm soát nhiễm khuẩn thì cũng được hình thành chưa lâu lắm.
Từ năm 97 thì mới chính thức là Bộ Y tế ban hành cái quy định về cần có khoa chống nhiễm khuẩn trong bệnh viện.
Đến năm 2009 thì mới có thông tư 18 về cái việc là phải tổ chức cái hoạt động kiểm soát nhiễm khuẩn như thế nào.
Và đến năm 2018 thì chúng ta có sửa lại thành thông tư 16.
Thì qua đó thì cái hình hài hay là cái công việc của kiểm soát nhiễm khuẩn thì nó đã được rõ ràng hơn rất nhiều.
Ngày nay thì kiểm soát nhiễm khuẩn được lãnh đạo các bệnh viện đã quan tâm và nhận thức rằng là.
Nó có vai trò quan trọng thông tin về cái an toàn người bệnh.
Thì nó càng ngày càng được quan tâm hơn bởi không chỉ là những người làm y tế.
Mà cả người dân, nhận thức của người ta là càng ngày càng tốt hơn.
Do vậy là cái yêu cầu.
An toàn với người bệnh, đảm bảo bệnh nhân không nhiễm khuẩn ở trong bệnh viện.
Thì là một những yêu cầu mà rất là cao từ phía người dân.
Từ phía Bộ Y tế có rất nhiều các cái quy định.
Có rất nhiều quy định, rất nhiều hướng dẫn liên quan đến kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và ngày nay thì tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội thì cái khoa kiểm soát nhiễm khuẩn.
Thì đã là một trong những khoa tuy là không phải là quá lớn.
Nhưng mà chúng tôi đã có cái hình hài.
Nó tương đối là trọn vẹn.
Chúng tôi đã thực hiện hầu hết các cái hoạt động.
Liên quan đến kiểm soát nhiễm khuẩn mà được quy định.
Tại thông tư 16 năm 2018 của Bộ Y tế.
Vậy thì từ cái bắt đầu thành lập đến nay.
Thì là cái quy trình đến nay đã hoàn thiện rồi.
Vậy thì trong cái dự án lần này, cái buổi tổng kết dự án hôm nay.
Em thấy có rất nhiều các báo cáo viên đến từ các bệnh viện khác nhau.
Thì vậy thì ý nghĩa của cái việc.
Mà tất cả các bệnh, rất nhiều các đơn vị bệnh viện cùng tham gia.
Và quan tâm đến cái vấn đề này có ý nghĩa như thế nào ạ?
Thực ra thì kiểm soát nhiễm khuẩn.
Vai trò kiểm soát nhiễm khuẩn ngày càng quan trọng.
Ngày càng được ghi nhận.
Thì hệ thống y tế quan tâm rồi.
Đặc biệt là trong khi mà có.
các cái dịch bệnh phát sinh ví dụ như covid mười chín
Tuy nhiên rằng là chúng ta cũng có thể thấy rằng là.
Nếu mà chỉ kiểm soát nhiễm khuẩn đơn thương độc mã.
Làm từng bệnh viện một đơn lẻ.
Thì sẽ rất là khó để có thể có hiệu quả.
Chúng tôi trong kiểm soát nhiễm khuẩn.
Chúng tôi có một cái liên kết khá là chặt chẽ.
Với lại các bệnh viện tuyến trung ương.
Với hội đồng chuyên môn kiểm soát nhiễm khuẩn của Bộ Y tế.
Cũng như là các bệnh viện xung quanh.
Và cũng có ưu thế là chúng tôi là.
Là làm việc ở trường Đại học Hà Nội.
Thế do vậy là cái việc kết nối của chúng tôi với lại các bệnh viện.
Các cái tuyến, các địa phương thì tương đối là dễ dàng.
Chính vì như vậy mà cái.
Cái việc mà kiểm soát nhiễm khuẩn.
mặc dù khoa kiểm soát những khuẩn của chúng tôi
Tuy là hình thành cũng mới hình thành từ năm 2011.
Và đến 2014 mới thực sự là.
Đi vào hoạt động một cách mạnh mẽ và đầy đủ.
thế nhưng đến hiện nay thì khoa kiểm soát những khuẩn của chúng tôi
Được đánh giá là một trong những khoa mà.
Mà có cái tính sáng tạo.
Sự nỗ lực và.
Và thực sự là một khoa mà rất là cầu thị.
Chúng tôi đã triển khai được tất cả các hoạt động.
Chúng tôi làm được những cái việc ví dụ như là.
Giám sát nhiễm khuẩn với thiết bị thông minh.
Dùng các phần mềm giám sát.
Rồi chúng tôi triển khai rất nhiều cái.
Chương trình hợp tác.
Riêng về cái vệ sinh tay.
Thì vệ sinh tay được coi là một trong những cái hoạt động.
Nhằm ngăn ngừa nhiễm khuẩn bệnh viện.
Nó có thể coi là một trong những cái.
Mà ngăn ngừa nhiễm khuẩn bệnh viện hiệu quả.
Gần như là.
Gần như là nhận.
Thậm chí rằng là.
Nó còn được coi là một cái biện pháp mà.
Ngăn ngừa nhiễm khuẩn bệnh viện là cái biện pháp can thiệp.
Đơn lẻ duy nhất có hiệu quả.
Chính vì như vậy mà.
Nếu mà các bạn để ý thì thấy rằng là.
Ngày nay thì khi mà phòng ngừa dịch bệnh.
Thì chúng ta chỉ còn lưu giữ lại.
Có hai cái hoạt động quan trọng nhất.
Đó là vệ sinh tay và đeo khẩu trang.
riêng trong covid mười chín
Trong Covid-19. Covid-19.
Thì thêm.
Khẩu trang. Thế còn.
Vệ sinh tay.